Tại Học viện Hành chính Quốc gia Hungary, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dự hội nghị hiệu trưởng các trường đại học Hungary Việt Nam lần thứ hai.
Một cơ chế hợp tác quan trọng và rất thiết thực giữa các đồng nghiệp trong ngành giáo dục và đào tạo của hai nước.
Cùng dự về phía Hungary có Phó Thủ tướng Mihaly Varga.
Trong phát biểu chào mừng, Phó Thủ tướng Hungary nhắc lại câu ngạn ngữ Hungary, trong lao động mới nhận ra con người.
Khẳng định Việt Nam và Hungary thông qua mối quan hệ hợp tác hữu nghị ngày càng thấu hiểu, hỗ trợ nhau tích cực và sẵn sàng chung tay xây dựng tương lai.
Phó Thủ tướng Hungary nhấn mạnh sẵn sàng hợp tác toàn diện với Việt Nam, đặc biệt trong lĩnh vực giáo dục.
Hiện nay có gần 1.500 sinh viên Việt Nam đang học tập tại Hungary.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Từ những năm 1950, 1960 của thế kỷ trước đến nay, Hungary đã đào tạo cho Việt Nam gần 4.000 chuyên gia.
Có học vị tiến sĩ, thạc sĩ, kỹ sư, đây chính là tài sản vô giá của tình hữu nghị hai nước.
Việt Nam đặc biệt đánh giá cao và cảm ơn chính phủ Hungary đã dành 200 suất học bổng mỗi năm cho học sinh Việt Nam.
Và tiến tới có thể nhiều hơn để trong tương lai không xa có một đội ngũ chuyên gia hiểu biết sâu sắc văn hóa.
Tri thức Hungary trở thành điểm sáng trong hợp tác, đóng góp tích cực cho quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Đánh giá cao việc tổ chức hội nghị hiệu trưởng các trường đại học lần thứ hai, Tổng Bí thư mong muốn.
Hội nghị sẽ đề ra được những định hướng, giải pháp tích cực, thúc đẩy triển khai hiệu quả hợp tác giữa các trường đại học nói riêng.
Và giữa Việt Nam Hungary nói chung.
Chính phủ Việt Nam sẽ luôn ủng hộ, tạo điều kiện thuận lợi và tích cực hỗ trợ các trường đại học hai nước.
Triển khai hiệu quả các nội dung hợp tác trong tương lai.
Cũng tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Phó Thủ tướng Chính phủ Hungary đã chứng kiến.
Trao biên bản hợp tác phát triển giáo dục đào tạo giữa các trường đại học Việt Nam và Hungary.